Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu đã đồng ý cử đoàn đàm phán tới Ai Cập và Qatar để nối lại các cuộc thảo luận về một lệnh ngừng bắn nhân đạo.
Cũng như là trao đổi con tin với phong trào Hồi giáo Hamas tại giải Gaza.
Thông báo của văn phòng Thủ tướng Israel cho hay, sau khi trao đổi với lãnh đạo các cơ quan tình báo và an ninh.
Ông Netanyahu đã đồng ý cử các phái đoàn tới Doha và Cairo trong những ngày tới.
Hồi tuần trước, vòng đàm phán tại Doha, Qatar đã không đạt được bước đột phá nào khi phái đoàn Israel rút về nước.
Để phản đối việc Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc thông qua nghị quyết yêu cầu các bên ngừng bắn ngay lập tức tại Gaza.
Israel cũng hủy chuyến thăm của phái đoàn cấp cao tới Mỹ, tuy nhiên sau đó đã đề xuất nối lại vào thời điểm phù hợp.
Liên quan đến vấn đề nhân đạo ở giải Gaza, Bộ Ngoại giao Israel tuyên bố.
Nước này cam kết tuân thủ luật pháp quốc tế, chấp hành phán quyết hôm 28 tháng 3 của Tòa án Công lý Quốc tế ICJ.
Kêu gọi Tel Aviv cho phép vận chuyển hàng viện trợ vào Gaza mà không bị cản trở.
Trong diễn biến liên quan, chính phủ Nhật Bản cho hay sẽ nối lại viện trợ cho cơ quan cứu trợ người tị nạn Palestine của Liên Hợp Quốc UNRWA.
Cơ quan điều phối gần như toàn bộ viện trợ cho Gaza.
Dự kiến UNRWA sẽ bắt đầu nhận được viện trợ từ nửa đầu tháng 4.